Để hạn chế tai nạn giao thông trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua đèo Lò So thuộc huyện Đắc Lây.
Ubnd tỉnh Con Tum đã có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét đầu tư.
Cải tạo một số đoạn đường trên tuyến đèo này trong năm hai nghìn hai mươi.
Đường Hồ Chí Minh là tuyến giao thông huyết mạch, nối liền các tỉnh Tây Nguyên với các tỉnh duyên hải miền Trung.
Các tỉnh Tây Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, hiện trạng một số đoạn qua huyện Đắc Lây, nhất là trên đèo Lò Xo dài 27 km.
Giáp danh giữa tỉnh Con Tum và tỉnh Quảng Nam, đèo dốc hẹp quanh co, tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, đã có hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên đèo Lò Xo.
Gần đây nhất là vụ tai nạn ngày 16 tháng 6, xe khách giường nằm lao xuống vực làm 3 người chết, gần 19 người bị thương.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, hạn chế tai nạn giao thông.
đồng thời khai thác hiệu quả tuyến đường Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải đầu tư sửa chữa.
Cải tạo nền mặt đường và hoàn thiện hệ thống an toàn giao thông tuyến đường Hồ Chí Minh qua đèo Lò Xo dài 27 km.
Cải tạo sửa chữa hệ thống thoát nước dọc và mặt đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua thị trấn huyện Đắc Lây, Con Tum, chiều dài 2,8 km nhằm xóa các điểm đen trên tuyến đường này.